Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm vừa mổ tim thành công cho một sản phụ đang có thai ở tuần thứ 33.
Đây là một ca bệnh khó và hiếm gặp trong y khoa đối với phụ nữ mang thai.
Bệnh nhân là chị Nguyễn Thị Đại, 33 tuổi, quê ở Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang, công nhân khu chế xuất Tân Thuận, quận 7.
Bệnh nhân được chuyển đến từ bệnh viện Từ Dũ trong tình trạng bị hội chứng Marfan.
Một hội chứng bẩm sinh nguy hiểm có thể gây vỡ động mạch chủ và tử vong bất cứ lúc nào.
Trong khi đó, thai kỳ chỉ ở tuần thứ 33 suy nhược rất nặng.
Nếu không được phẫu thuật kịp thời sẽ nguy kịch đến tính mạng của người mẹ và em bé.
Đây là một trường hợp bóc tách động mạch chủ mà thuộc loại là bóc tách động mạch chủ loại nặng nhất.
Từ cái gốc động mạch chủ bóc tách dọc dọc dọc hết cái động mạch chủ mà đi đến cái động mạch đùi.
Đó là một trường hợp bóc tách rất nặng và có thể vỡ bất cứ chỗ nào.
Nhờ phẫu thuật kịp thời, hiện nay sức khỏe của người mẹ và em bé đã ổn định.
Trong khi đó, để cứu sống bệnh nhân, chi phí cho ca phẫu thuật thay van tim, thay ống ghép động mạch chủ bị rách hơn 400 triệu đồng.
Nhưng do hoàn cảnh gia đình khó khăn, bệnh viện đã giảm hơn 200 triệu đồng cho bệnh nhân và kêu gọi các mạnh thường quân tài trợ.